Dự báo nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay tại khu vực Tây Nguyên cũng như là phần phía Tây Nam Bộ.
Sẽ phổ biến mức nhiệt độ từ 31 đến 34 độ.
Riêng một số nơi thuộc miền đông của Nam Bộ như Tây Ninh, Đồng Phú, Biên Hòa và cả Nhà Bè.
Trời nắng nóng với nhiệt độ phổ biến trên 35 độ.
Vì vậy, người dân ở các khu vực này cần có các biện pháp giữ gìn sức khỏe khi đi ra đường.
Trên biển khí lạnh yếu đi, gió trên các vùng biển tiếp tục giảm hơn về cường độ.
Dự báo trong ngày hôm nay, từ ven bờ cho đến khu vực ngoài khơi xa của Biển Đông.
Trong đó bao gồm hai huyện đảo là huyện đảo Hoàng Sa cũng như là huyện đảo Trường Sa.
Đều chỉ có gió hoạt động ở mức trung bình yếu.
Sóng biển vì thế thấp dưới 2 mét, biển ổn định.
Thời tiết nhìn chung khá thuận lợi cho các hoạt động lưu thông hàng hải.
Cũng như là khai thác ngư trường của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.